Tháng 10 năm 2018, Tổng công ty Vận tải Hà Nội thí điểm trên toàn quốc tuyến BRT Kim Mã, Yên Nghĩa.
Hệ thống thu vé hành khách qua thẻ điện tử.
Sau 10 tháng thí điểm, đến nay công ty vận tải chính thức cho tạm dừng việc sử dụng thẻ vé điện tử trên hệ thống buýt nhanh.
Theo Tổng công ty Vận tải Hà Nội, công ty quay lại bán vé giấy và thẻ đang áp dụng trên toàn hệ thống xe buýt của thành phố.
Cho tuyến xe buýt nhanh BRT.
Việc dừng thí điểm thẻ từ là do các bên liên quan chờ cơ chế chính sách phù hợp.
Nếu khách hàng nào chưa kịp chuyển đổi thẻ vé tháng tuyến BRT 01 sang vé giấy truyền thống.
Thì vẫn có thể sử dụng thẻ vé tháng điện tử để dán tem tháng 8 năm 2020.
Nhưng chỉ có giá trị sử dụng tới hết ngày 31 tháng 8 năm 2020.
Khách hàng đang sử dụng vé tháng điện tử tuyến BRT 01 phải đến các điểm bán vé tháng.
Để làm thủ tục chuyển đổi sang vé tháng giấy truyền thống.
Ngoài ra, các khách hàng cũng có thể đăng ký đổi hoặc làm vé tháng tuyến BRT.
Trực tiếp tại các nhà chờ Kim Mã, Núi Trúc, Hoàng Đạo Thúy, Yên Nghĩa.